Tại thành phố Sầm Sơn, Ban chỉ đạo về quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức phát động tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 với chủ đề.
Nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Để tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 đạt mục tiêu đề ra, các cấp, các ngành và cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Phải bám sát chủ đề, các hoạt động diễn ra để có những hành động, việc làm cụ thể, thiết thực, thể hiện quyết tâm mạnh mẽ đối với công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền, giáo dục nhằm nâng cao nhận thức của mọi tầng lớp nhân dân.
Hiện tại tỉnh Thanh Hóa đã có 34 xã, thị trấn được công nhận đạt tiêu chí an toàn thực phẩm.
Mục tiêu đặt ra đến năm 2020, các loại thực phẩm sử dụng hàng ngày sẽ được kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm ở tất cả các khâu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.